Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn vừa bị công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng vừa bị công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh và công an thành phố Điện Biên Phủ triệt phá thành công.
Bốn đối tượng bị bắt, 228.000 viên có trọng lượng hơn 21 kg ma túy tổng hợp đã bị thu giữ.
Hai đối tượng là Ly A Công và Giàng A Bông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 30 gói màu vàng.
Bên trong có chứa 180 viên ma túy tổng hợp, khối lượng là khoảng 16,7 kg.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng này khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá 70 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Ly A Hồng và Ly A Dìa.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 48 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 4,8 kg.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để đấu tranh làm rõ.